Trong không khí hào hùng kỷ niệm 43 năm giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Ngày 27 tháng 4, tỉnh Trà Vinh long trọng tổ chức lễ trao tặng.
Và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước cho hơn 40 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và làm nghĩa vụ quốc tế.
Đảng bộ, quân, dân Trà Vinh rất vinh dự, tự hào.
Đã góp phần xứng đáng làm nên truyền thống cách mạng hào hùng của dân tộc.
Để ghi nhớ sự hy sinh cao cả thầm lặng của các bà mẹ.
Đã ký quyết định phong tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho ba bà mẹ.
Và truy tặng cho 38 mẹ đã từ trần.
Đến nay tỉnh Trà Vinh có hơn 3.240 bà mẹ Việt Nam anh hùng.